Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết là vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Khánh Toàn, chú tại tỉnh Bình Phước.
Theo điều tra ban đầu, ngày 12 tháng 3 năm 2022, Toàn được một người khác thuê chở hai người Trung Quốc.
Đi từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh với giá là 20 triệu đồng.
Cả hai người này đều không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Tiếp đó Toàn đã thuê Nguyễn Xuân Trường trú tại Hà Nội với giá là 12 triệu đồng.
Còn Toàn sẽ chịu trách nhiệm trực tiếp đón tại thành phố Đà Nẵng và đưa hai người Trung Quốc này vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 13 tháng 3, trong lúc Trường đang vận chuyển hai người Trung Quốc đi đến quốc lộ 1.
Thuộc địa phận phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà.
Thì bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Yên Bái.
Vừa bắt khẩn cấp ba đối tượng truy nã sử dụng súng quân dụng đặc biệt nguy hiểm.
Gây án giết người tại tỉnh Yên Bái, sau đó lẩn trốn vào Đồng Nai.
Ba đối tượng bị bắt gồm Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng cùng chú tại Thái Nguyên.
Và Phạm Văn Đồng, chú tại Nghệ An.
Trước đó, Mẫn bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã đặc biệt.
Về tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình lẩn trốn, Mẫn cùng Trọng và Đồng sử dụng vũ khí quân dụng gây ra vụ giết người.
Tại tỉnh Yên Bái. Sau khi gây án, các đối tượng vào các địa phương phía Nam lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Mẫn.
Tại một tiệm rửa xe ở phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ trên người Mẫn gồm một khẩu súng, 8 viên đạn.
Trong đó một viên đã lên nòng và 40 viên đạn trong túi sách.
Cùng thời gian trên, lực lượng công an đã bắt giữ Trọng và Đồng khi đang lẩn trốn.
Trong một căn nhà tại thành phố Biên Hòa.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng này, thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn.
Ba viên đạn trong túi và một bịch ni lông bên trong chứa chất màu trắng.
Nghi là ma túy. Hiện các đối tượng và tăng vật được bàn giao cho công an tỉnh Yên Bái.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là vừa bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi trộm cắp dầu của các tàu hàng trên sông.
Nhận được tin báo về các đối tượng hoạt động nghi vấn trộm cắp tài sản.
Trên sông Chợ Đệm, quận 8. Tiếp cận hiện trường, tổ công tác phát hiện ba đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn đi trên một xuồng máy đang chở nhiều can nhựa.
Khi tổ công tác áp sát phương tiện để kiểm tra hành chính.
Thì các đối tượng nhảy xuống sông để tẩu thoát. Một đối tượng sau đó bị khống chế.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Tha, chú tại An Giang khai nhận rủ đồng bọn đi trộm dầu.
Từ các tàu hàng. Khi vừa trộm thành công khoảng 800 lít dầu đeo.
Và đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vào tối ngày hôm nay 3 tháng 5, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết là đơn vị.
Vừa chủ trì phối hợp với công an tỉnh Yên Bái, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã bắt giữ được ba đối tượng.
Trong vụ án giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Trước đó, ngày 14 tháng 4, tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ nhóm thanh thiếu niên.
Dùng súng thanh toán nhau dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam.
Theo đường bộ. Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã yêu cầu các cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương.
Vào cuộc điều tra và bắt giữ các đối tượng.
Khám xét trên người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng, tổ công tác thu giữ được.
Một khẩu súng quân dụng hiệu K59, một khẩu súng tự chế, 21 viên đạn và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng và Đặng Văn Đồng.
Bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết là trong 4 ngày nghỉ lễ.
Toàn quốc xảy ra 104 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 55 người, bị thương 84 người. So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021.
Giảm 7 vụ, giảm 3 người chết, tăng 20 người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 104 vụ làm chết 55 người, bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 5 vụ, giảm 1 người chết, tăng 20 người bị thương.
Đường sắt, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm.
Phát hiện xử lý 24.061 trường hợp vi phạm, trong đó có 3.371 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Hai trường hợp lái xe dương tính với ma túy, phạt tiền 26 tỷ 350 triệu đồng.
Tạm giữ 407 ô tô, 6.257 mô tô, 73 phương tiện khác, tước 2.684 giấy phép lái xe.
đường sát đường thủy không xảy ra tai nạn trong đó có ba ba trăm bảy mươi một trường hợp vi phạm
Nhiều người dân bắt đầu trở lại thủ đô để làm việc.
Và theo dự báo của cơ quan chức năng, tình hình trật tự giao thông tại cửa ngõ phía Nam Hà Nội có thể xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên vào cuối giờ chiều cùng ngày, mật độ phương tiện giao thông tại đây có đông hơn so với những ngày thường.
Tuy nhiên tình trạng ùn tắc chưa xảy ra, giao thông vẫn thông suốt.
5 giờ chiều của ngày nghỉ lễ cuối cùng, mật độ phương tiện giao thông vào đường Giải Phóng ở cửa ngõ phía Nam Hà Nội đông hơn những ngày bình thường.
Đội cảnh sát giao thông số 14 Công an Hà Nội bố trí 4 cán bộ trực tiếp làm nhiệm vụ điều khiển hướng dẫn giao thông từ các hướng vào nội thành.
Các phương tiện lưu thông bình thường, chấp hành nghiêm hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông và tín hiệu đèn.
Ùn tắc đã không xảy ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng trên địa bàn quận Hoàng Mai, huyện Thanh Trì nói riêng và trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung thì mật độ tham gia giao thông tương đối lớn.
Nhưng mà hiện tại tại cái nút giao thông tại đây thì không xảy ra cái hiện tượng ùn ứ.
Còn trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, mật độ các phương tiện lưu thông vào thủ đô mặc dù có đông nhưng cũng không xảy ra tình trạng ùn ứ như ngày đầu của đợt nghỉ lễ.
Tại các nút giao ra vào cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bố trí lực lượng điều tiết giao thông và hướng dẫn người dân chủ động các cung đường thông thoáng hơn, tránh cùng thời điểm đi vào cao tốc.
Từ trước khi nghỉ lễ thì đã có cái phương án phân luồng, sự phối hợp với cả các công an địa phương, các khu vực giáp ranh và các lực lượng khác, với các lực lượng về các cái công an tuyên truyền và cái lực lượng ứng trực ở trên tuyến là đã đầy đủ.
Nên là khi mà cái lượng phương tiện nó đông thì nó không bị động, mà vừa qua thì cũng không bị ùn tắc. Giao thông thuận tiện, có phần dễ thở cũng được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay. Nguyên nhân là bởi người dân e ngại kẹt xe trong khoảng thời gian cao điểm nên đã trở về thành phố từ tối ngày hôm qua và trong sáng sớm ngày hôm nay. Tại bến xe miền Tây, nắm bắt.